Cấp huyện đã được giao quyền tự chủ. Tính đến năm 2018, cả nước có 215 bệnh viện đã tự đảm bảo chi thường xuyên, 3 bệnh viện đảm bảo chi thường xuyên và chi đầu tư. Để thực hiện tự chủ, nhiều bệnh viện đã vay ngân hàng, mở rộng hợp tác, đầu tư trang thiết bị để phục vụ tốt hơn nhu cầu của người bệnh.
Một trong những điều dễ nhìn thấy ở các bệnh viện tự chủ đó là được đầu tư xây dựng mới, cải tạo, nâng cấp, giảm diện tích hành chính dành cho điều trị. Thống kê cho thấy đã tăng được hàng chục ngàn giường bệnh.
Phần lớn các bệnh viện đã không để người bệnh phải nằm ghép. Các bệnh viện tự chủ cũng tiết kiệm chi tiêu, tăng nguồn thu, tăng thu nhập cho cán bộ, bác sĩ, nhân viên. Trung tâm Kỹ thuật cao và Tiêu hóa Bệnh viện.
Xanh Pôn Hà Nội là một cơ sở y tế độc lập và tự chủ đã nhiều năm nay. Người bệnh đến khám và điều trị bệnh ở trung tâm đã được chữa bệnh bằng những trang thiết bị hiện đại và có quyền chọn lựa bác sĩ điều trị hàng đầu Việt Nam và bác sĩ nước ngoài cho mình theo các gói dịch vụ.
Chúng tôi có thể hội chẩn từ xa, truyền hình ảnh từ khi chúng tôi mổ ở đây sang bên nước ngoài, sang thêm Pháp, sang Nhật, đồng thời các bệnh lớn, bệnh viện lớn cũng như các bệnh viện ở trong Sở Y tế.
Bên cạnh những kết quả tích cực, tình trạng một số bệnh viện tự chủ lạm dụng chỉ định sử dụng thuốc, dịch vụ kỹ thuật cao để móc túi bệnh nhân được quan tâm đặc biệt.
Theo giải trình của Bộ Y tế, cơ chế thị trường có hai mặt.
Trước hết là nó buộc các đơn vị tự chủ phải đầu tư trang thiết bị, giường bệnh, trả lương cao cho bác sĩ giỏi, nâng cao chất lượng các dịch vụ để thu hút người bệnh.
Mặt khác, vì mục đích tăng thu nên có xảy ra tình trạng lạm thu như chỉ định sử dụng thuốc, kỹ thuật ngoài danh mục bảo hiểm y tế chi trả, kéo dài thời gian nội trú.
Trước những bất cập trong thực hiện cơ chế tự chủ bệnh viện đối với đảm bảo kinh phí bảo hiểm y tế cho cơ sở khám chữa bệnh.
Cũng như vấn đề kiểm soát, phòng chống trục lợi quỹ khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Quan điểm của Bảo hiểm xã hội Việt Nam là ủng hộ vấn đề tự chủ, không chỉ đối với bệnh viện tư nhân mà còn bệnh viện công lập.
Tự chủ trong ngành y tế phải giải quyết được hai vấn đề.
Đó là đảm bảo việc chăm sóc sức khỏe người dân tốt hơn, nâng cao chất lượng khám chữa bệnh.
Đơn vị tự chủ hoàn toàn được quyết định chức năng, nhiệm vụ, cơ cấu, bộ máy, vấn đề tài chính.
Để mục tiêu cuối cùng là nâng cao chất lượng dịch vụ, phục vụ nhân dân và không bị ràng buộc bởi các cơ quan quản lý.
Đó là khi bệnh viện được giao quyền tự chủ, tự quyết định.
Vì vậy, nếu không quản lý tốt, có thể dẫn đến tình trạng trục lợi tại các cơ sở y tế, tình trạng tận thu hay làm giá khám chữa bệnh tăng cao.
Đây là vấn đề rất quan trọng và việc xử lý vấn đề này thể hiện tinh thần rất trách nhiệm của các bệnh viện khi được giao tự chủ.
Và đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã kết thúc.
Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này tuần sau.